Trước tình trạng chiếu đèn laser ảnh hưởng đến hoạt động của máy bay cất cánh và hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Trần Doãn Mậu, Giám đốc Cảng vụ Hàng không miền Nam cho biết, đơn vị sẽ lập đường dây nóng xử lý vấn đề này.
Theo ông Mậu, đường dây nóng nhằm tiếp nhận thông tin trao đổi giữa cảng vụ với công an các địa phương.
Khi phi công phản ánh việc bị chiếu đèn laser và cung cấp tọa độ, đơn vị sẽ báo công an nhanh chóng đến ghi nhận hiện trường và có biện pháp xử lý.
Từ đầu năm 2016 đến nay, sân bay Tân Sơn Nhất ghi nhận khoảng 12 trường hợp phi công khi cất hạ cánh bị chiếu đèn laser.
Thời gian xảy ra vào khoảng 19 giờ cho đến khuya. Các phi công còn phản ánh việc bị đèn laser chiếu vào buồng lái khi ở độ cao 1.300 m.
Cách sân bay khoảng 45 km. Khu vực này thuộc địa phận các tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.